Tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức hội nghị đoàn chủ tịch lần thứ 17, khóa 8.
Để xin ý kiến về các văn bản quan trọng trình Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9.
Dự hội nghị có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, cùng các đồng chí nguyên lãnh đạo Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tại hội nghị, các đại biểu nhất trí với sự cần thiết phải sửa đổi, bổ sung điều lệ của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nhằm tăng cường quan hệ mật thiết với cơ quan nhà nước, nâng cao chất lượng phối hợp, phát huy quyền làm chủ của nhân dân.
Tham gia xây dựng Đảng, chính quyền, đáp ứng yêu cầu đổi mới toàn diện của mặt trận.
Về nhân sự tham gia Ủy ban khóa 9, số lượng, cơ cấu, thành phần được lựa chọn theo các tiêu chuẩn quy định.
Có nhận thức, năng lực, phẩm chất đạo đức, lối sống lành mạnh, tinh thần đoàn kết cao, chấp hành hiến pháp điều lệ của mặt trận.
Hội nghị chuẩn bị cho việc tiến tới tổ chức thành công Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9.
Dự kiến diễn ra từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 9 năm 2015.